Trước xu hướng gia tăng ca mắc covid mười chín mới trên địa bàn.
Ubnd tp hcm vừa có chỉ đạo yêu cầu các sở ngành địa phương.
Thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp hcm giao Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Triển khai thực hiện công tác phòng chống dịch trên tinh thần thống nhất.
Các địa phương cần chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng các tình huống dịch theo từng địa bàn.
Đẩy mạnh công tác tiêm chủng, đảm bảo về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Và khoanh vùng cách ly trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Cơ quan chức năng tiếp tục kiểm soát chặt di biến động dân cư, nắm tình hình người dân ra vào địa bàn.
Để có biện pháp quản lý phù hợp, khai báo y tế thường xuyên, đẩy mạnh tuyên truyền.
Ubnd tp hcm giao Sở Y tế hướng dẫn và giám sát trọng điểm hội chứng cúm, viêm phổi nặng, covid mười chín.
Sớm phát hiện trường hợp nghi mắc covid mười chín trong cộng đồng, xử lý triệt để các ổ dịch.
Thiết lập trạm y tế lưu động ở phường, xã, thị trấn, bổ sung nhân lực cho trạm y tế sở tại khi số ca mắc tăng cao.
Thưa quý vị, với sức ép bùng phát dịch bởi biến chủng Delta.
Việt Nam đã thay đổi mục tiêu chống dịch và chấp nhận sống chung với covid mười chín.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, chúng ta không thể theo đuổi mục tiêu Zero COVID-19 trong giai đoạn này.
Theo đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam chia sẻ.
Ở ba giai đoạn trước, chúng ta hướng đến mục tiêu Zero Covid, nhưng giai đoạn 4 thì không thể Zero Covid.
Về đặc điểm dịch bệnh hiện nay.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, hiện dịch xảy ra trên phạm vi cả nước.
Trên 63 tỉnh thành phố đều ghi nhận ca mắc.
Tuy nhiên, các tỉnh thành phố có nguy cơ dịch khác nhau, tỷ lệ mắc và tử vong khác nhau.
Tỷ lệ tiêm chủng cũng khác nhau.
Tỉnh nào có sự giao lưu đi lại nhiều, mật độ dân số cao, khu công nghiệp thì ca nhiễm nhiều.
và miễn dịch cộng đồng cao như Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ góc nhìn của giới chuyên môn, ông Phu cho rằng chấp nhận có người nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Không thể có zero covid.
Theo ông Fu, trên thế giới, chỉ còn Trung Quốc đặt mục tiêu Zero Covid nhưng đang phải cân nhắc lại.
Vì kinh tế tổn hại quá lớn.
Xu hướng chung là thực hiện mục tiêu kép, vừa chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế.
Do đó, nghị quyết 128 của Chính phủ phù hợp với xu thế chung, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Có quan điểm cho rằng khi tiêm vaccine rồi thì không cần kiểm soát ca mắc.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nếu không kiểm soát ca mắc thì sẽ đến một lúc dịch sẽ bùng lên làm quá tải hệ thống y tế.
Cũng theo ông Phu, bây giờ nguy cơ đến đâu đáp ứng đến đó, không ứng đáp thái quá hay không phù hợp.
Đặc biệt là khi dịch ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Khi chưa đạt tỷ lệ tiêm chủng thì các biện pháp ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng, giãn cách là cần thiết.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết thêm.
Mặc dù dịch bệnh đã qua giai đoạn đỉnh cao, nhưng so.
Với tình hình thế giới hiện nay vẫn đang căng thẳng nên nguy cơ trong nước có thể sẽ chưa thể chấm dứt được hoàn toàn dịch bệnh.
Ông Khuê cũng tỏ ra lo ngại.
Tại Việt Nam luôn hiện hữu nguy cơ làn sóng dịch thứ năm sẽ bùng phát nếu chúng ta buông lỏng cảnh giác.
Bộ Y tế đã cố gắng đưa ra những chiến lược tối ưu nhất để đảm bảo an toàn cho người dân.
Mục tiêu cuối cùng của cuộc chiến là giảm tỷ lệ tử vong đến mức thấp nhất.